Dịch COVID-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp tại các tỉnh miền Nam. Nhiều bệnh viện trên địa
Bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt chi viện y bác sĩ đến thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Để chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Và những ngày qua, hàng trăm thầy thuốc tại nhiều bệnh viện ở Hà.
Nội như Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, Bệnh viện Đa khoa Việt Đức, Viện Huyết học Truyền máu.
Trung ương đã đồng loạt xuống tóc để sẵn sàng nam tiến chống dịch COVID-19. Nhiều năm thầy thuốc.
Ngậm ngùi cắt trọc mái tóc của mình, nhiều nữ điều dưỡng hy sinh mái tóc dài óng ả, nhưng với.
Tinh thần vì người bệnh, chung tay để Việt Nam sớm chiến thắng dịch bệnh, họ vẫn cảm thấy vui vẻ.
Các y bác sĩ chia sẻ, việc sẵn sàng về chuyên môn, về ý chí, về tinh thần, quyết tâm chống dịch.
Các thành viên cũng sẵn sàng cho việc thay đổi về diện mạo của bản thân để thuận tiện nhất.
Cho thực hiện nhiệm vụ.
Những ngày qua, 500 y bác sĩ tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng không ngần ngại xuống tóc để vào.
Bệnh viện dã chiến hồi sức tích cực tại quận Hoàng Mai với mục tiêu đẩy lùi dịch bệnh tại thủ đô.
Để đảm bảo quyền lợi cho các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch, Công đoàn Y tế Việt Nam kiến.
Nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất Chính phủ, Nhà nước và các bộ ngành liên quan sớm.
Ban hành chế độ chính sách phong tặng liệt sĩ đối với những cán bộ y tế tử vong khi làm nhiệm vụ chống.
Dịch COVID-19, đồng thời bổ sung đối tượng thi hành công vụ là cán bộ y tế đang thi hành nhiệm.
Vụ tại các cơ sở y tế. Trước mắt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã nhất trí về chủ trương với hai.
Kiến nghị cho phép Công đoàn Y tế Việt Nam được chi mức chi hỗ trợ là 2 triệu đồng trên một cán.
Bộ Y tế trên một đợt công tác do Bộ Y tế có quyết định cử đi tăng cường, đồng thời cho phép tiếp.
Tục mua 10.000 thẻ bảo hiểm an toàn cho cán bộ y tế đi chi viện tăng cường chống dịch.
Tại 19 tỉnh, thành phố phía Nam.